Trước đây, Cục Biểu diễn Nghệ thuật đã hai lần đề nghị triển khai việc cấp thẻ hành nghề ca sĩ.
Nhưng vẫn chưa đi đến những thống nhất cụ thể.
Trong thời gian ấy, các văn bản cũng đã liên tục được sửa đổi sao cho phù hợp.
Nhằm bảo vệ chặt chẽ hơn quyền lợi cho những nghệ sĩ hoạt động nghệ thuật nghiêm túc.